Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam chính thức khai mạc tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Đây là sự kiện du lịch quốc tế thường niên có quy mô hàng đầu trong khu vực.
Ban tổ chức Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam 2018 đã chọn chủ đề.
Du lịch trực tuyến, du lịch Việt Nam hướng tới cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 làm chủ đề.
Đến với hội chợ năm nay, các doanh nghiệp làm công nghệ thông tin về du lịch.
Sẽ trưng bày sản phẩm công nghệ phục vụ cho du lịch.
Nhằm thu hút, hấp dẫn các doanh nghiệp du lịch sử dụng công nghệ.
Với hội chợ lần này, ban tổ chức kỳ vọng sẽ chứng minh du lịch.
Là một trong những ngành tiên phong tiếp cận mạnh mẽ về công nghệ.
Hội chợ VITM 2018 là có một sự thay đổi hết sức là lớn.
Tất cả những cái thủ tục về hành chánh đều đơn giản, hết sức là đơn giản.
Và tập trung vào cho cái chuyện là để quảng bá và xúc tiến du lịch Việt Nam.
Vận dụng vào cái du lịch Việt Nam.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp để nâng cái tầm quảng bá xúc tiến.
Cũng như nâng cái tầm quản trị doanh nghiệp để hội nhập với quốc tế và thế giới.
Với doanh nghiệp du lịch thì chúng tôi xác định VATM là một hội chợ.
Nơi mà chúng tôi có thể quảng bá cái thương hiệu, hình ảnh của chúng tôi đối với công chúng.
Thứ hai là nơi mà chúng tôi có thể chào bán những sản phẩm dịch vụ của năm nay.
Từ đó có thể đo được cái nhu cầu, cái xu hướng của du khách trong năm 2018 như thế nào.
Năm 2017, toàn tập đoàn của chúng tôi đã đạt được một con số là.
Tỷ. Năm nay với việc đầu tư mở rộng hơn về quy mô gian hàng.
Về số lượng sản phẩm dịch vụ và thêm được nhiều sự tài trợ của các nhà cung cấp dịch vụ khác.
Thì chúng tôi kỳ vọng rằng năm nay chúng tôi sẽ tăng trưởng từ 40% đến 50% so với năm 2017.
Với mặt mục tiêu với cán đích khoảng 30 tỷ doanh thu trong 4 ngày hội chợ.
Với định hướng thúc đẩy cả ba loại hình du lịch inbound, outbound và nội địa.
Vitm là cơ hội để các doanh nghiệp trong và ngoài nước giới thiệu sản phẩm.
Xúc tiến điểm đến, quảng bá thương hiệu.
Kết nối và mở rộng cơ hội hợp tác, phát triển kinh doanh.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất nước và con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Nâng cao vị thế của du lịch Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Mọi khi tôi thì tham gia cái đăng ký qua mạng.
Nhưng mà thấy có cái hội chợ như này thì thử ra xem là nó có giảm cái chi phí cho gia đình không.
Nói thật sự ra là nếu mà giảm được 50% thì là hữu ích.
Còn đây thì thấy trong cái quảng cáo này chỉ được 30% nhưng mà cũng thử xem.
Nói chung là chúng tôi đi hội chợ này thì tất nhiên là nó cũng được rẻ.
Giá nó rẻ thì chúng tôi cũng muốn để đi.
Dù sao cũng thế, năm nào cũng thế thôi.
Cứ có hội chợ là chúng tôi sẽ ra xem, nếu mà tour nào mà tôi chưa đi thì tôi sẽ đi.
Hội trợ du lịch quốc tế Việt Nam hai nghìn mười chín.
Cũng là dịp để các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch.
Gửi lời tri ân đến khách hàng cũng như các đối tác trong những ngày diễn ra hội chợ.
Dự kiến hội chợ sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng 4.